Chào quý vị và các bạn, quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình điểm báo ngày 7 tháng 2 của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, vào dịp cuối năm, nhất là những ngày lễ Tết, các doanh nghiệp sản xuất, phân phối hàng hóa thường đua nhau đưa ra các chương trình khuyến mãi, giảm giá sốc nhằm thu hút sự chú ý của khách hàng. Bên cạnh những doanh nghiệp làm ăn chân chính thì hiện có không ít.